với những tài xế như anh trường tầm chắn sẽ giúp ngăn giọt bắn trong quá trình giao tiếp với khách hàng
Kết thúc một chuyến xe, sau khi trả khách, việc đầu tiên của anh Trường chính là vệ sinh sạch sẽ lại chiếc xe của mình bằng nước sát khuẩn.

Với những tài xế như anh Trường, tấm chắn sẽ giúp ngăn giọt bắn trong quá trình giao tiếp với khách hàng. Chai khử khuẩn này rồi là vách ngăn này rồi là khẩu trang.

Mỗi ngày anh Trưởng đón trả hơn chục lượt khách.
Trong quá trình chở khách.
Anh Trưởng thường xuyên hạ cửa xe thông thoáng.
để tránh nguy cơ virus tồn tại trong không gian kín.
Nhà có hai con nhỏ.
Anh cũng lo lắng nguy cơ mang mầm bệnh về với gia đình.
Bản thân đã tiêm 3 mũi vaccine.
Nhưng điều đó không khiến anh Trường chủ quan.
Nước sát khuẩn, khẩu trang.
Là những vật dụng không thể thiếu trên xe.
Mặc dù thì tôi tiêm 3 mũi rồi.
Nhưng mà tôi cũng vẫn sợ là có khả năng lây nhiễm.
Thì tôi vẫn phải lo cho bản thân tôi.
Và sức khỏe cho tôi.
Và tôi để tôi đi làm.
Gia đình tôi là có cháu nhỏ.
Cho nên là trước khi tôi làm xong ca.
Tôi về thì tôi sẽ lau chùi xe, vệ sinh xe.
Và tôi khử khuẩn người tôi.
Và tôi mới tầm khoảng nửa tiếng hoặc một tiếng.
thì tôi mới về nhà
Trên.
Cái môi trường không gian rất là nhỏ.
Trong cái buồng trong.
Trong không gian nhỏ của xe.
Xe taxi đó.
Thì khả năng lây nhiễm rất cao.
Thì chúng ta phải chú ý.
Tức là nhắc nhở mọi người đều đeo khẩu trang.
Hạn chế nói chuyện.
Người lái xe thì luôn luôn chú ý vệ sinh.
Tất cả các bề mặt.
Của xe bề mặt nội.
Cất trong xe đấy.
Với đặc thù nghề nghiệp.
Phải tiếp xúc và giao tiếp.
Với nhiều khách hàng.
Những người hoạt động trong ngành dịch vụ.
Thường xuyên phải đối mặt với nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Thậm chí trở thành nguồn bệnh.
Làm lây lan dịch bệnh đến nhiều người khác.
Thời gian qua.
Liên tiếp các vụ việc tài xế taxi.
hay nhân viên nhà hàng mắc covid mười chín.
Đã được ghi nhận.
Quá trình truy vết.
khoanh vùng dập dịch của ngành y tế gặp nhiều khó khăn.
Bởi họ có lịch trình di chuyển.
Tiếp xúc phức tạp.
Ngay cả lái xe taxi.
Hoặc là phục vụ các cửa hàng ăn uống.
Thì họ là người tiếp xúc rất nhiều.
Với những người xung quanh.
Kể cả những người chưa nhiễm.
Rồi người nhiễm họ đều tiếp xúc.
Vì vậy những người này dễ trở thành.
Người mang mầm bệnh.
Và truyền mầm bệnh cho cộng đồng.
Vì vậy, đối với những người làm nghề dịch vụ.
Cần phải được quan tâm hơn nữa.
Cần phải chú ý bảo vệ sức khỏe của bản thân.
Cũng như là bảo vệ sức khỏe chung cho cộng đồng.
Thời gian gần đây.
Dịch bệnh COVID-19 đang ngày càng có những diễn biến phức tạp.
Mỗi ngày số lượng các ca mắc mới.
Được ghi nhận không ngừng gia tăng.
Điều đó cho thấy.
Mối nguy hiểm từ đại dịch này.
Vẫn đang đe dọa cuộc sống của chúng ta.
Đặc biệt với ngành nghề tiếp xúc nhiều người.
Rủi ro ấy lại càng cao hơn.
Chính vì vậy.
Những người hoạt động trong ngành dịch vụ.
Cần nâng cao ý thức chủ động phòng dịch.
Chấp hành nghiêm túc các thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Tuyệt đối không chủ quan, lơ là.
Để từ đó đảm bảo lao động an toàn giữa mùa dịch.
Bảo vệ bản thân và những người xung quanh.